Trước tình trạng họp chợ tự phát lấn chiếm vỉa hè lòng lề đường gây ách tắc giao thông.
Mất mỹ quan, không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã có văn bản chỉ đạo các địa phương kiểm tra xử lý, chấn chỉnh tình trạng này.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đã giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân 24 quận huyện.
Nhất là quận 8, quận Thủ Đức, huyện Bình Chánh, huyện Hóc Môn.
Phải chấn chỉnh ngay tình trạng lập chợ tự phát, hoạt động buôn bán không đúng quy định trên địa bàn quản lý.
Đặc biệt là tại các chợ đầu mối như chợ đầu mối nông sản thực phẩm Bình Điền, Hóc Môn, Thủ Đức.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng giao thường trực Ban An toàn giao thông thành phố làm đầu mối.
Phối hợp với Sở Công Thương, Sở Giao thông Vận tải và các cơ quan đơn vị liên quan.
Có kế hoạch kiểm tra thường xuyên, đột xuất đối với công tác xử lý.
Chấn chỉnh tình trạng chợ tự phát trên địa bàn.